Sáng nay tại Bộ Y tế, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp để thảo luận chi tiết về các vấn đề nới lỏng cách ly sau chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Các thành viên ban chỉ đạo đều thống nhất quan điểm Việt Nam đang kiểm soát tốt được tình hình dịch bệnh.
Điều đó thể hiện sự lãnh đạo đúng, thực thi đúng và hơn cả chính là việc tuyên truyền vận động được cả xã hội tham gia vào công tác chống dịch.
Tuy nhiên, tuyệt đối không được chủ quan, các biện pháp nới lỏng cần dựa trên cơ sở khoa học.
Các tỉnh đã rất thận trọng trong việc đánh giá nguy cơ dịch bệnh tại địa phương mình.
Đối với việc nới lỏng các biện pháp cách ly xã hội, Ban chỉ đạo lưu ý trong từng địa phương vẫn cần sự quản lý chặt chẽ theo địa bàn.
Các khu cửa khẩu biên giới, các khu tập trung nhiều lao động tự do, nhà trọ, bảo đảm tăng cường các hướng dẫn thực hiện phòng chống dịch.
Tại các khu kinh doanh, điểm kinh doanh và giao thông đi lại cần có sự hướng dẫn chi tiết.
Bộ Giao thông Vận tải cần nhanh chóng ban hành các hướng dẫn chi tiết đối với từng loại phương tiện và vận tải.